Chào mừng ngày Giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, tại phố đi bộ Hồ Gươm cũng như tại công viên Hồ Tây cùng nhiều địa điểm vui chơi khác tại Hà Nội diễn ra nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, vui chơi giải trí sôi nổi. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đi vào hoạt động được khoảng thời gian khá lâu, phố đi bộ luôn là điểm đến thu hút người dân thủ đô cũng như du khách. Nơi đây, mọi người vừa có thể tản bộ thư giãn, ngắm nhìn Hồ Gươm, tham quan những danh thắng xung quanh và thưởng thức những món ăn mang hương vị đường phố rất riêng của Hà Nội.
Âm nhạc cũng chính là một sắc thái không thể thiếu của phố đi bộ. Từ các ban nhạc trẻ trình diễn những ca khúc thời thượng sôi động tới những nghệ sĩ đường phố sử dụng các nhạc cụ cổ truyền, hãy lắng nghe một Hà Nội đầy sâu lắng trong ngày lễ kỷ niệm lớn.